Thưa quý vị, trong tối và đêm nay, hoàn lưu bão số 13 tiếp tục di chuyển sang khu vực Thượng Lào, suy yếu và tan dần.
Đặc điểm của cơn bão số 13 chủ yếu là gây gió mạnh trên biển, với miền Trung thời điểm mưa lớn nhất đã qua.
Tuy nhiên trong đêm nay và sáng ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa ở nhiều nơi.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa to nên nguy cơ xảy ra hiện tượng lũ quét cũng như sạt lở đất.
Ở khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn còn ở mức cao đến rất cao.
Sang đến ngày mai, mưa ở miền Trung giảm hẳn, vùng mưa tiếp tục thu hẹp lại, chỉ còn tập trung ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm. Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, lượng mưa giảm chỉ còn từ 5 cho đến 10 mm.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động trong khoảng thấp từ 23 cho đến 26 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cơ bản là hết mưa, trời có nắng về chiều, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Lui xuống phía Nam, thời tiết ngày mai ở các tỉnh miền Nam tương đối tốt.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ không nơi nào có mưa, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên tăng nhẹ lên mức từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Ngược lên phía Bắc, dưới tác động của hoàn lưu hậu bão số 13, trong đêm nay và ngày mai Bắc Bộ sẽ có mưa rông rải rác.
Ở khu vực Nam Đồng Bằng, các tỉnh Sơn La và Hòa Bình sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Bắc sẽ giảm xuống chỉ còn từ 23 cho đến 26 độ.
Trên biển, bão số 13 đã suy yếu và tan đi.
Nhưng do ảnh hưởng của hoàn lưu hậu bão, vùng ven biển khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Đà Nẵng.
Đêm nay tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa thấp chỉ từ 4 cho đến 10 km.
Trong khi đó, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, dọc ven biển miền Trung từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,75 m đến 2,55 m khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.